Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh yếu đi và di chuyển lệch đông, duy trì thành phần gió đông nam đưa ẩm vào.
Vì thế miền Bắc chuyển từ trạng thái mưa rông sang trạng thái mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Độ ẩm trong không khí ở miền Bắc lúc nào cũng duy trì ngưỡng là trên 90.
Sang ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù vào buổi sáng.
Trưa chiều trời khô ráo hơn nhưng không có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên mức 22 hai mươi bốn độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời không mưa, có nắng.
Vì thế nhiệt độ sẽ ở mức cao là từ 28 cho đến 31 độ.
Ở miền Trung, khu vực các tỉnh Bắc miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ.
An cũng như Hà Tĩnh trong đêm nay và sáng sớm ngày mai tiếp tục có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Nhưng diện ít hơn so với Bắc Bộ.
Nền nhiệt đêm ở khu vực này sẽ phổ biến trong khoảng từ 20 đến 21 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế mây thay đổi, nhiệt độ là từ 21 đến 22 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 23 đến 24 độ.
Sang ngày mai, Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời cũng có nắng về chiều.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên mức là hai mươi năm.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao 28 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận tiếp tục chuỗi ngày không mưa, nắng sớm nên nhiệt độ cao 32 ba mươi bốn độ.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí biển ổn định.
Thời tiết vẫn là những ngày không mưa, nắng mạnh, mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Duy trì trong khoảng từ 34 cho đến 35 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn là những nơi có nhiệt độ cao 36.
Còn đối với các tỉnh Tây Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng là từ 33 cho đến 35 độ.
Trên biển, thời tiết đáng lưu ý nhất vẫn là hiện tượng sương mù ở vĩnh Bắc Bộ trong khoảng nửa đêm gần sáng.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 25 ba mươi một độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4 và nhiệt độ là 26 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là.
Dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.